Lực lượng công an huyện Diễn Châu vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm 10 đối tượng sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Do đối tượng Đậu Đăng Quang đứng đầu trực tiếp truyền đạo tại trung cư Mường Thanh, thị trấn Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường còn thu được một số tài liệu tuyên truyền về kinh thánh, đạo Tin lành không rõ nguồn gốc, 14 phong bì trị giá 500.000 đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đang tham gia tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Ngoài tham gia sinh hoạt, các tín đồ phải nộp 1/10 tổng thu nhập hàng tháng cho những người đứng đầu.
Trước đó, công an Diễn Châu đã 4 lần bắt, xử lý hành chính các đối tượng cầm đầu là Đặng Sĩ Nhâm, Đậu Đăng Vinh và Đậu Đăng Quang.
Về hành vi vận động, lôi kéo người dân tham gia, tụ tập đông người để truyền đạo trái phép, nhưng nhóm này vẫn cố tình tái vi phạm.
Hội Thánh Đức Chúa Trời là tổ chức chưa được nhà nước Việt Nam công nhận là tổ chức tôn giáo hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Có biểu hiện mê tín dị đoan, lợi dụng giáo lý để trục lợi cá nhân.